Nhằm phục vụ Tết Kỷ Hợi 2019, làng Mai Vàng Phước Định, xã Bình Hòa Phước, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long có 250 hộ trồng mai vàng với trên 6.800 gốc lớn nhỏ.
Tuy nhiên, do thời tiết mưa bão kéo dài trong nhiều ngày qua đã khiến cho hàng ngàn cây ra hoa nở sớm, nhà vườn trồng mai thất thu khá lớn.
Dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019 này, nhà anh Nguyễn Thanh Ngoan, ấp Bình Hòa 2, xã Bình Hòa Phước chuẩn bị hàng chục cây mai vàng kiểng, chuẩn bị đón Tết.
Thế nhưng do thời tiết mưa rầm trái mùa đã làm nhiều cây mai trong vườn đã bung nụ, thiệt hại rất lớn.
Do thời tiết năm nay nó khác mọi năm đó, năm nay là mưa liên tiếp nhiều ngày thì mai nó nở bông nhiều rồi.
Số lượng bông mà Tết nay nó nở sẽ.
Còn ít, trên cây ít, không còn bông nhiều nữa.
Theo những người chuyên trồng mai tại làng nghề mai vàng Phước Định, những năm gần đây, mai cũng ra hoa sớm nhưng không đáng kể.
Nhận định của những nghệ nhân nơi đây là do thời tiết nắng nóng kéo dài, vào mấy ngày gần đây xuất hiện gió chướng kèm theo mưa lớn nên mai đã nở hoa sớm.
Hiện nơi đây có hơn 10% mai vàng nở hoa sớm.
Cái diễn biến thời tiết từ đây sắp tới còn khoảng 10 ngày, mười mấy ngày nữa bứt lá đó.
Thì nếu mà có thời như vậy là mưa như vậy là rất nguy hiểm, rất sợ.
Tại vì nếu mà mưa lạnh thì nó không có nở hoa vào dịp Tết.
Mai vàng là loại cây đặc trưng trong mùa xuân của người dân Nam Bộ.
Hoa thường nở rộ vào ngay dịp Tết Nguyên đán, góp phần tô thêm vẻ đẹp trong những ngày xuân.
Thế nhưng vào thời điểm này, rất nhiều cây mai đã nở hoa, người dân lo lắng làm thiệt hại kinh tế đáng kể.